Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin nhanh tối nay là cập nhật diễn biến dịch bệnh COVID-19 ở trong nước. Theo thống kê mới nhất của Bộ Y tế, chiều nay đã có thêm 78 ca mắc COVID-19, riêng trong nước ghi nhận 60.